Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp Hcm đang tiếp tục lấy lời khai đối với Trần Huy.
Tạm trú tại đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7 về hành vi giết người.
Đây là đối tượng đã cắt lìa đầu người đàn ông ở cách nhà đối tượng 500 m vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 9.
Trước đó, khoảng 16 giờ, nghe tiếng la hét phát ra từ căn nhà tạm nuôi gà đá trong hẻm 645 đường Trần Xuân Soạn.
Người dân chạy đến phát hiện Trần Huy đã giết chết người đàn ông trong hẻm rồi thản nhiên mang ra để phần thi thể nạn nhân trước cửa nhà.
Trên đường đi, Huy đập phá cửa kính một số nhà dân gần đó, rồi vào nhà cầm dao cố thủ.
Nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt vận động thuyết phục, nhưng đối tượng vẫn ngoan cố không chấp hành.
Sau 30 phút, lực lượng công an đã khống chế đưa đối tượng về trụ sở công an phường.
Mặt khác, tiến hành khám nghiệm hiện trường phục vụ công tác điều tra.
Hoang mang, không suy nghĩ gì. Anh có đang nghĩ cho gia đình mình không? Không.
Tiến hành khám xét nơi ở của Huy tại số nhà 645 trên 51 trên 7 đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7.
Lực lượng công an đã thu giữ một số tăng vật có liên quan.
Qua kiểm tra, đối tượng này không sử dụng ma túy.
Công an quận 7 đang hoàn tất hồ sơ ban đầu và bàn giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tiếp tục xử lý theo quy định.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé